Ba thanh niên gồm Lý Đại Kiểm 21 tuổi, Hồ Thái Ngân 28 tuổi và Vương Minh Hưng 25 tuổi.
Là ba trong số năm thành viên của nhóm côn đồ đập phá xe ô tô và tấn công tài xế.
Ngay giữa đường vào chiều ngày 8 tháng 3 đã bị truy bắt thành công.
Theo đó, sau khi ăn nhậu, Kiểm điều khiển xe máy đi ngược chiều rồi lấn làn vào đường dành cho ô tô.
Khi tài xế ô tô bóp còi thì Kiểm đã chửi bới rồi gọi thêm bốn thanh niên khác.
Cầm hung khí đuổi theo xe ô tô để đánh tài xế gian mặt.
Nhóm này cầm hung khí hung hãn đập phá cửa chiếc xe tải rồi leo lên cabin tấn công tài xế.
Do không đưa mở cửa được nên xe ô tô nhóm này đã bỏ đi.
Rất may tài xế không bị thương, chiếc xe ô tô bị hư hỏng nặng.